Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ban Thường vụ Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức lễ phát động hưởng ứng chủ đề năm 2000.
An toàn cho phụ nữ và trẻ em. Đây là một trong những hoạt động thực hiện đề án 938 tuyên truyền, giáo dục, vận động, hỗ trợ phụ nữ tham gia giải quyết một số vấn đề xã hội liên quan đến phụ nữ giai đoạn 2017-2027 của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ đề có những nội dung như an toàn từ gia đình, trong trường học và trong môi trường xã hội, phòng ngừa bạo lực và xâm hại phụ nữ trẻ em, phòng chống tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống, phòng chống tai nạn thương tích, đuối nước, tai nạn giao thông, tệ nạn xã hội, phòng chống bạo lực học đường, phòng chống suy dinh dưỡng, chăm sóc sức khỏe, an toàn cho phụ nữ và trẻ em về môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu, an toàn trong môi trường mạng, hướng tới xây dựng môi trường mạng lành mạnh an toàn tại Việt Nam, bảo đảm an toàn.
Phẩm. Tại buổi lễ phát động, đại diện Ban Thường vụ Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Nam đã kêu gọi các cấp hội, cán bộ, hội viên phụ nữ trên địa bàn toàn tỉnh nâng cao nhận thức, phát huy vai trò trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền địa phương, toàn xã hội và gia đình, đặc biệt là tổ chức hội, hội viên phụ nữ, thực hiện các hoạt động đảm bảo về an toàn cho phụ nữ và trẻ em.